Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay ngày 13 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là 27 ngày qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 288 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 252 ca, chiếm 88%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 20 ca, chiếm 7%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 7 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 9 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.634 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 322 người, 3.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.819 người,
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
5.493 người, 43%.